Vào khoảng 17 giờ chiều ngày hôm qua, hai giáo viên trường phổ thông dân tộc bán trú Lưu Kiền, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An trên đường đi dạy về nhà, khi đến đoạn quốc lộ 7 đoạn qua xã Xá Lượng, huyện Tương Dương đã bất ngờ bị đất đá trên núi sạt xuống vùi lấp.
Tại hiện trường, hai cô giáo và xe máy đã bị đất đá vùi lấp kẹt vào hộ lan đường. Phát hiện sự việc, người dân liền hô hoán tìm cách giải cứu, đồng thời báo cho lực lượng chức năng.
Nhận được tin báo, lực lượng cứu hộ cứu nạn tiếp cận giải cứu các nạn nhân. Sau khoảng 30 phút thì người dân và lực lượng chức năng đã giải cứu thành công hai cô giáo ra khỏi đống đất đá.
Ngay sau khi được giải cứu, hai cô giáo đã được đưa đến trung tâm y tế huyện Tương Dương cấp cứu trong tình trạng hoảng loạn nhưng rất may không nguy hiểm về tính mạng.